Phát hiện bé trai đuối nước bị sơ cứu sai cách bằng phản xạ của nhân viên y tế.
Chị Dương Thị Hồng, 32 tuổi, đang công tác tại khoa nội tiết cơ xương khớp Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Đã chạy tới đặt cháu bé xuống mặt phẳng cứng, sau đó tiến hành cấp cứu.
Cụ thể, nữ điều dưỡng Dương Thị Hồng khi đang nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 cùng gia đình.
Phát hiện bé trai khoảng 9 tuổi bị đuối nước đang được dốc ngược lên vai chạy.
Nhận thấy hành động sơ cứu không đúng cách, chị Hồng chạy tới, giới thiệu bản thân là điều dưỡng.
Và quyết liệt yêu cầu đặt cháu bé xuống mặt phẳng cứng để cấp cứu.
Nữ điều dưỡng nhớ lại, mặt mũi của bé đã tím, không bắt được mạch cổ.
Sau khi kiểm tra thấy bé trai không còn dấu hiệu sinh tồn, chị nhanh chóng thực hiện ép tim, thổi ngạt.
Trong khoảng 3 đến 4 phút, cháu bé nôn ra nhiều nước, có ý thức trở lại và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gần nhất.
Cứu trẻ thoát chết ngoạn mục, chị Hồng được những người xung quanh vỗ tay khen ngợi.
Chị Hảo, mẹ bé trai được cứu sống vui mừng bày tỏ.
Nếu không có chị Hồng ở đó, không biết giờ con trai tôi sẽ ra sao. Gia đình tôi thật quá may mắn.
Nữ điều dưỡng chia sẻ thời điểm đó, điều duy nhất thôi thúc chị hành động quyết liệt.
Là làm sao để cấp cứu kịp thời, đúng cách, giữ tính mạng cháu bé đang nguy kịch.
Ngày 23 tháng 5, để ghi nhận biểu dương hành động đầy ý nghĩa của nữ điều dưỡng Dương Thị Hồng.
Lãnh đạo Bệnh viện Lão khoa Trung ương đã tặng giấy khen và phần thưởng cho chị.
Bên cạnh đó, chi hội điều dưỡng của bệnh viện cũng dành tặng một phần quà.
Chúc mừng chị Hồng đã vận dụng kiến thức, kỹ năng nghề nghiệp vào tình huống khẩn, cấp cứu người tại cộng đồng.
Theo các bác sĩ, với trường hợp đuối nước, sơ cứu ban đầu ngay tại hiện trường rất quan trọng.
Thời gian chịu đựng thiếu oxy của não tối đa chỉ khoảng 4 đến 5 phút.
Nếu quá thời gian này sẽ dẫn tới tổn thương não không hồi phục, gây tử vong hoặc di chứng thần kinh.
Mùa hè với kỳ nghỉ kéo dài và thời tiết nắng nóng là thời điểm trẻ em thường xuyên tham gia hoạt động bơi lội.
Hoặc về quê, đi chơi, du lịch ở những địa điểm có hồ nước, sông, suối, biển.
Do đó nguy cơ trẻ gặp tai nạn do đuối nước sẽ càng tăng cao.
Tuy đã được cảnh báo rất nhiều nhưng vẫn còn không ít người chưa nắm được kỹ năng cấp cứu đúng cách khi gặp trẻ bị đuối nước.
Để cứu sống trẻ trong khoảng thời gian vàng, người cứu đuối đặc biệt chú ý.
Khi thấy trẻ bị đuối nước không tỉnh, không thở, không mạch, không bắt được mạch cảnh, mạch bẹn.
Cần đặt trẻ trên mặt phẳng cứng và tiến hành hồi sinh tim phổi ngay.
Tuyệt đối không được dốc ngược trẻ lên vai rồi chạy.
Làm cho các dịch ở dạ dày trào ngược, hít vào đường thở và làm chậm trễ hồi sức tim phổi.
Ép tim, thổi ngạt là mất thời gian vàng để cứu sống trẻ.
Không được ngừng hồi sức tim phổi nếu trẻ chưa có nhịp thở.
Khi ép tim ngoài lồng ngực, không ấn ngực quá mạnh sẽ gây gãy xương sườn, đụng dập phổi.
Và cần đưa trẻ bị đuối nước đến cơ sở y tế để tiếp tục kiểm tra và theo dõi các biến chứng sau đuối nước.